Xin chào các khán thính giả yêu quý. Lại là Mai Hoa với chiếc podcast số tiếp theo nói về chủ đề.
Nỗi bất hạnh của những người thành kiến luôn nhìn thấy lỗi ở người khác nè.
Dễ hận, dễ hờn, dễ buồn bực, âu cũng bắt nguồn từ nội tâm bất an và lòng tham sân si.
Ai trong chúng ta cũng đều mong muốn có lấy một tấm vé đi tuổi thơ.
Bởi khi bé, ta hồn nhiên biết nhường nào, ta dễ cười như thế đó, càng dễ hạnh phúc hơn bây giờ.
Con người ta càng lớn sẽ càng thấy cô đơn, càng thấy phiền não và thật khó để có được cái gọi là hạnh phúc.
Thế rồi, vì ai mà chúng ta lại từ một đứa trẻ vui tươi, hồn nhiên biến thành một con người khô cằn, dễ cáu gắt và bất hạnh?
Chẳng bởi ai khác là do chúng ta đã cố chấp đeo lên một cặp kính loang lổ.
Để nhìn đời.
Tưởng tượng như hồi bé, chúng ta nhìn đời bằng đôi mắt trong sáng, không gợn bẩn của mình.
Còn bây giờ thời gian khiến cho mỗi người mất đi cái nhìn trong sáng ấy về thế giới.
Chẳng khác gì bị đeo lấy một cặp kính loang lổ toàn vệt màu.
Sự phát triển của xã hội khiến chúng ta cứ mãi rong ruổi theo những lý luận đúng sai về cuộc đời và về người khác.
Hơn là dành những lời tán dương, khen ngợi.
Vì điều đó khiến họ cảm thấy giỏi giang, hơn người, đứng trên thiên hạ một bậc.
Vậy nhưng theo thời gian, những suy nghĩ ấy dần ăn sâu vào tiềm thức.
Khiến trái tim họ mọc đầy gai nhọn, trở nên ích kỷ, hẹp hòi.
Để rồi tri kỷ ngày càng ít, bạn bè dần lánh xa.
Vì khi phán xét người khác, ta đâu còn thời gian để yêu thương, trái tim để trân trọng.
Có một câu chuyện kể rằng một đôi vợ chồng trẻ vừa dọn đến ở trong một khu phố mới.
Sáng hôm sau, vào lúc hai vợ chồng ăn điểm tâm.
Người vợ thấy bà hàng xóm giăng tấm vải trên giàn phơi.
Cô vợ thốt lên. Tấm vải bẩn thật.
Bà ấy không biết giặt, có lẽ bà ấy cần một loại xà phòng mới thì giặt sẽ sạch hơn.
Người chồng nhìn cảnh ấy nhưng vẫn.

Thế là vẫn cứ lời bình phẩm ấy thốt.

Sau khi nhìn thấy bà hàng xóm phơi đồ trong sân.
Một tháng sau, vào một buổi sáng.
Người vợ ngạc nhiên vì thấy tấm vải của bà hàng xóm rất sạch.
Tên cô nói với chồng.
Anh nhìn kìa, bây giờ bà ấy đã biết cách giặt tấm vải rồi.
Ai đã dạy bà ấy thế nhỉ?
Người chồng đáp.
Không, sáng nay anh dậy sớm và đã lau kính cửa sổ nhà mình đấy.
Thực ra mỗi người trong chúng ta.
Ai cũng đều.
Giống như cô vợ trong câu chuyện kia.
Chúng ta đang nhìn đời, nhìn người.
Qua lăng kính loang lổ những vệt màu của cảm xúc.
Bám dày lớp bụi bặm của thành kiến.
Và những kinh nghiệm thương đau.
Chúng ta trở nên phán xét, bực dọc.
Và bất an trước những gì mà tự mình cho là lỗi lầm của người khác.
Một điều dễ nhận diện là khi tâm trạng vui vẻ.
Chúng ta nhìn ai cũng thấy dễ chịu.
Gặp chuyện gì cũng dễ.
Thú tha.
Chúng ta có thể mỉm cười trước những trò nghịch ngợm của lũ trẻ.
Đủ khoan thứ để nhẫn nại một lời nói khó nghe.
Những chuyện tưởng chừng khó chấp nhận.
Thì chúng ta cũng dễ dàng thỏa hiệp.
Những lúc ấy, dường như cả thế giới đều trở nên hòa ái.
Mọi chuyện trôi qua một cách nhẹ nhàng.
Vậy mà chỉ cần một chút lo lắng dâng lên trong lòng.
Những muộn phiền về quá khứ.
Nỗi sợ hãi về tương lai.
Sẽ lập tức khiến cho cả thế giới vẫn đang đẹp đẽ nhường kia.
Liền biến thành một chốn đầy những chuyện xấu xa.
Khi ấy, những tiếng hò hét cười đùa của lũ trẻ.
Sẽ trở thành những âm thanh khó chịu.
Một lời nói không vừa ý.
Dễ dàng khiến cho ta sân giận hoặc tổn thương.
Những chuyện nhỏ mà lúc bình thường không đáng bận tâm.
Bỗng trở thành một nỗi phiền não quá sức chịu đựng.
Kỳ thực, không phải là thế giới có vấn đề.
Hay người khác quá sai quấy.
Mà vấn đề nằm chính ngay nơi tâm ta.
Khi nhìn đời bằng cái tâm có vấn đề.
Mang đầy những cảm xúc.
Và thành kiến tiêu cực.
Thì chúng ta thấy ai cũng thành sai quấy.
Đụng chuyện gì cũng hóa tổn thương.
Chúng ta luôn có hai xu hướng.
Nhìn những thứ mình thích.
Những người mình thương với cặp mắt kính màu hồng.
Và ngược lại.
Nhìn những việc mình không muốn.
Những người mình không ưa bằng chiếc kính tiêu cực màu đen.
Do thói quen phóng đại mọi ưu điểm của những người mình thích.
Họ trở nên quá lung linh.
Quá tuyệt vời trong cảm nhận của chúng ta.
Mỗi lời họ nói.
Mỗi việc họ làm.
Điều khiến chúng ta xem là chân lý.
Ngay cả lúc họ sai.
Chúng ta cũng khó lòng nhìn nhận cho thông suốt.
Ví như những cặp đôi khi mới yêu nhau.
Thì riêng đối với họ.
Đối phương luôn đẹp đẽ, dễ thương và toàn ưu điểm.
Nếu chẳng may phát hiện đối phương làm chuyện không tốt.
Thì chúng ta vẫn thừa khả năng.
Và đủ lý lẽ.
Để tự huyễn hoặc bản thân rằng họ không sai.
Chính do cặp mắt kính màu hồng.
Đã khiến cho cách nhìn của chúng ta hóa ra lệch lạc.
Chúng ta không thấy được.

Mọi người đúng đắn với bản chất chân thực như họ vốn là.
Để rồi khi.
Sự yêu thích bên trong mình giảm sút đi.
Thì hình tượng trong lòng.
Cũng theo đó mà sụp đổ.
Chúng ta nhìn ra ở đối phương.
Ngày càng nhiều lỗi lầm và khuyết điểm.
Chúng ta trở nên hoang mang, đau khổ.
Đến nỗi hoài nghi ngay cả chính bản thân mình.
Điều tương tự cũng xảy ra.
Đối với những người bị chúng ta coi thường, chỉ trích.
Chúng ta xé to những sai lầm của họ.
Đi rêu rao những khuyết điểm.
Mà chúng ta cho rằng thật khó chấp nhận.
Làm sao?
Đến một lúc nào đó.
Những người mà trong tâm trí ta vẫn xem như kẻ thù.
Lại sẵn sàng giúp đỡ và tử tế.
Thì liệu chúng ta có thể xem như.
Không chút hổ thẹn với lương tâm mình hay không?
Khi nói lỗi ở người khác.
Chúng ta vô tình chuyển sang người nghe.
Những cảm xúc tiêu cực, bất an.
Dòng tâm thức của chúng ta.
Cũng trở nên lộn xộn.
Đến những rắc rối y như câu chuyện mà mình đang kể.
Ấn tượng mà ta để lại trong lòng những người khác.

Những cảm giác tiêu cực.
Để rồi một cách rất tự nhiên.
Họ sẽ áp dụng đúng sự phê phán.
Soi xét đó trở lại với ta.
Hai thái cực nói trên.
Kể cả việc phóng đại những điều mình thích.
Và phản ứng kịch liệt với điều mình không ưa.
Tựu chung đều là.
Những cách nhìn thế giới còn chưa đúng đắn.
Nên chăng chúng ta hãy dùng.
Cặp mắt sáng suốt của trí tuệ.
Dùng tâm thái thiện lương để nhìn nhận cuộc đời.
Thời gian đã khiến cho chúng ta mất đi.
Cái nhìn trong sáng về thế giới.
Đánh mất những rung cảm hạnh phúc.
Trước cuộc sống vốn đầy màu nhiệm và bình an.
Chúng ta không có lúc nào dừng lại.
Để chăm sóc chính mình.
Mà cứ mải chạy rong ruổi.
Theo những suy nghĩ đúng sai.
Phải quấy về cuộc đời và về người khác.
Xét cho cùng.
Lỗi lầm dù của ai đi chăng nữa.
Vốn chẳng hề ảnh hưởng đến tư cách.
và phẩm chất của chúng ta.
Nó chắc chắn không làm cho chúng ta.
Trở nên đẹp đẽ gì hơn khi phê phán người khác.
Mà chính thái độ tiêu cực.
Thói quen chỉ trích.
Mới khiến chúng ta mắc lỗi với bản thân mình.
Và xấu đi trong mắt mọi người.
Tìm lỗi của người khác.
Là tự đem rác rưởi của họ.
Về cất trong nhà.
Mỗi phút chúng ta để tâm đến chuyện không tốt.
Thì mất đi một phút vui vẻ không thể lấy lại.
Cuộc đời này ngắn lắm.
Sẽ chẳng ai có khả năng và trách nhiệm.
Níu giữ cho ta những thời khắc sinh mệnh.
đang vùn vụt trôi qua.
Vậy chúng ta có còn.
Muốn phí hoài cuộc sống.
Để đi phán xét những sai lầm của người khác.
Thấy lỗi sai của người khác.
Là điều bất hạnh nhất của đời người.
Đối mặt với mọi chuyện.
Bằng ánh mắt khoan dung.
Bạn sẽ không tùy tiện tức giận.
Học được cách nhẫn nhịn.
Và dần dần sẽ có một trái tim trưởng thành.
Cách mà chúng ta nhìn người khác.
Thực chất là đang phản ánh nội tâm của chính mình.
Một người đang túng thiếu.
Sẽ thấy khó chịu với những ai dư giả.
Một người sân hận.
Sẽ luôn thấy người khác công kích.
Và chọc tức mình.
Một người không thành thật.
Sẽ thấy mọi người đầy giả trá.
Tất cả những cảm xúc.
Và suy nghĩ tiêu cực đó.
Đều khởi sinh từ một tâm thức thiếu bình an.
Nên điều mà chúng ta cần làm.
Là quay trở vào bên trong.
Để nuôi dưỡng mảnh đất tâm mình.
Vốn đang ngập đầy giông bão.
Bao nhiêu người trong số chúng ta.
Vẫn đang hằng ao ước có được một vé đi tuổi thơ.
Đã bao lâu rồi?
Chúng ta không thể nở một nụ cười trọn vẹn.
Chúng ta ao ước.
Có được chút hồn nhiên trong trẻo như trẻ nhỏ.
Để có thể dễ dàng hạnh phúc.
Và dễ dàng thú tha.
Nhưng tại ai?
Đã làm cho chúng ta ngày càng trở nên khô cằn.
Nóng nảy và bất hạnh.
Tại ai đã khiến chúng ta luôn cô đơn?
Lạc lõng ngay chính trong gia đình mình.
Giữa bạn bè mình.
Và bên cạnh 8 tỷ người trên trái đất này.
Mai Hoa có một câu này.
Muốn nhắn nhủ với bạn.
Mỗi phút chúng ta để tâm đến chuyện không tốt.
Thì lại mất đi.
Một phút vui vẻ không thể lấy lại được nữa rồi.
Chính bản thân mỗi chúng ta.
Do cố chấp mà đeo lên những cặp kính.
Đề phiền não.
Những cặp kính sai lầm.
Ngăn cách chúng ta với hạnh phúc hiện tại.
Chỉ cần một lúc nào đó.
Đủ dũng cảm tháo bỏ cặp kính ấy đi.
Thì cuộc đời sẽ hiện ra tươi mới.
Thế giới sẽ là.